Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Trương Quang Anh Đức, chú quận Cái Răng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, hàng trăm sinh viên đại học và cao đẳng trên địa bàn thành phố Cần Thơ ôm một khoản nợ.
Từ 10 đến 60 triệu đồng do Trương Quang Anh Đức nhờ đứng tên mua hàng trả góp.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đức thừa nhận đã lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Hiện công an quận đã làm việc với đại diện 4 công ty tài chính.
Và sẽ tiếp tục làm việc với công ty tài chính còn lại để phục vụ công tác điều tra.